Liệu nhập khẩu. Ngay khi EVFTA có hiệu lực, mặt hàng dệt may của Việt Nam được giảm 42,5% dòng thuế khi xuất khẩu vào thị trường EU.
Trong vòng 5 năm kể từ khi hiệp định có hiệu lực, EU sẽ xóa bỏ thuế quan với 77,3% kim ngạch xuất khẩu dệt may của Việt Nam, 22,7% kim ngạch còn lại sẽ được xóa bỏ sau 7 năm.
Để có thể hưởng lợi tối đa từ các hiệp định EVFTA thì ngành dệt may Việt Nam phải đầu tư thêm khâu dệt, nhuộm, hoàn tất để nâng dần tỷ lệ số lượng vải sản xuất trong nước.
Thay thế vải nhập khẩu từ các nước ngoài hiệp định để thỏa mãn quy tắc xuất xứ.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp trong ngành chia sẻ họ đang đứng trước thực tế khó được hưởng lợi từ các hiệp định như EVFTA, RCEP vì không bảo đảm quy tắc xuất xứ.
Từ trước tới nay, nguyên phụ liệu của ngành dệt may vẫn phải nhập khẩu tới 60.
Thứ nhất là 60% cái đơn hàng của thế giới thì sẽ cắt giảm trung gian và chuyển sang làm ở hình thức OEM.
Tức là các hãng nhãn hàng họ chỉ phát thảo thiết kế thôi, còn từ thiết kế rồi chuẩn bị mẫu rồi mua nguyên liệu, sản xuất và vận chuyển là các doanh nghiệp phải làm.
Tức là ngày xưa ta nói ta thích làm gia công thì bây giờ họ cũng không để cho ta làm gia công.
Và như thế thì lúc này cái vai trò về việc là có chuỗi cung ứng tương đối hoàn chỉnh thì rất là quan trọng.
Với 60% này thì rõ ràng đặt cái ngành dệt may Việt Nam vào một cái thách thức rất lớn.
Đấy là họ giao phó cho mình cả 5 bước, nhưng khâu mua sắm nguyên liệu.
Là nằm ngoài tầm tay của doanh nghiệp không?
Ta có thể cố gắng nỗ lực để phát triển được khâu phát triển thiết kế, phát triển mẫu bằng đào tạo, bằng tổ chức nó, nhưng mà mua sắm nguyên liệu là không.
Để thay đổi thực tế trên, không còn cách nào khác, các doanh nghiệp trong nước phải tự liên kết lại.
Hình thành các chuỗi cung ứng dệt may, thay thế nguyên liệu nhập khẩu bằng nguyên liệu trong nước.
Đặc biệt trong năm 2020, chứng kiến những tác động mạnh mẽ của đại dịch COVID-19 đến nền kinh tế và chuỗi cung ứng toàn cầu.
Sự đứt gãy các chuỗi cung ứng đặt ra yêu cầu tái cấu trúc đối với các tập đoàn đa quốc gia.
Theo hướng tăng tỷ lệ nội địa hóa, phân tán rủi ro.
Những thay đổi này đặt ra cơ hội, thách thức, đòi hỏi các doanh nghiệp Việt Nam phải tự chủ.
Năng động hơn trong việc tìm kiếm cơ hội tham gia vào các chuỗi cung ứng mới hình thành.
Đây là cái cơ hội để chúng ta đón nhận nhà đầu tư và các doanh nghiệp Việt Nam phải cố gắng phấn đấu và liên kết nhau.
Để tạo ra cái nguồn nguyên liệu từ phế.
Để mà thực hiện cái giải pháp vượt qua thách thức này của Covid 19.
Không có đường nào khác, đó là xây dựng cái liên kết chuỗi của ngành công nghiệp dệt may trong khu vực.
Đặc biệt là liên kết chuỗi với các nước trong cái khối cộng đồng.
Các hiệp định thương mại CTP và EVFTA với EU hay là kể cả hiệp định RCEP mà chính phủ chúng ta mới ký với các nước.
Nắm bắt được tầm quan trọng và tính cần thiết của hoạt động hỗ trợ doanh nghiệp.
Trong thời gian qua.
Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Công nghiệp, Cục Công nghiệp, Bộ Công Thương.
Đã triển khai chương trình hỗ trợ tư vấn doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ Việt Nam.
Trở thành nhà cung ứng trong chuỗi sản xuất dệt may da dày.
Thuộc chương trình phát triển công nghiệp hỗ trợ năm hai nghìn hai mươi.
Với mục tiêu nâng cao năng lực doanh nghiệp sản xuất cung ứng trong ngành dệt may da dày.
Và đồng thời tổ chức kết nối hiệu quả các doanh nghiệp sản xuất trong nước và ngoài nước.
Trong thời gian vừa qua thì chính phủ cũng đã ký hàng loạt.
Cái hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Trong có thể kể đến là hiệp định CPTPP, hiệp định EVFTA.
Và gần đây nữa là cái hiệp định RCEP.
Một mặt, các hiệp định này mở ra rất nhiều cơ hội cho các doanh nghiệp.
Trong ngành của chúng ta, thứ nhất là phát triển thị trường.
Đa dạng hóa thị trường, đa dạng hóa nguồn cung.
Nhưng mà tuy nhiên thì trong số các cam kết của chúng ta.
Đối với các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới này.
Có thể nói là dệt may và da giày.
Là một trong những ngành mà có thể nói là có nhiều ưu đãi và có nhiều cơ hội để phát triển.
Nếu mà chúng ta tận dụng tốt được tất cả những cái ưu đãi.
Do các hiệp định này đem lại do ưu đãi về thuế.
Thì chúng ta hoàn toàn có thể mở rộng được thị trường.
Trong thời gian tới, với sự quan tâm hỗ trợ từ chính phủ.
Các hoạt động hỗ trợ doanh nghiệp được kỳ vọng.
Sẽ góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp.
Tạo dựng và củng cố mối liên hệ kết nối giữa các doanh nghiệp.
Trong ngành dệt may, thúc đẩy phát triển mạnh mẽ.
Các ngành công nghiệp Việt Nam trong tương lai.